Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản gửi các sở ngành địa phương yêu cầu phân bổ vaccine phòng COVID-19 đợt 12 năm 2021.
Cho các doanh nghiệp đang thực hiện phương án ba tại chỗ trong và ngoài khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, ưu tiên tiêm cho 100% người lao động đang làm việc tại các doanh nghiệp thực hiện phương án ba tại chỗ.
Nhóm ngành nghề sản xuất kinh doanh mặt hàng thiết yếu, tuyến đầu phát triển kinh tế.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng lưu ý để tránh trùng lặp và không bỏ sót các đối tượng.
Đặc biệt là công nhân lao động tại các doanh nghiệp thực hiện phương án ba tại chỗ.
Sở Y tế có trách nhiệm chủ trì, phối hợp ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai.
Sở Lao động Thương binh Xã hội và Ủy ban nhân dân các huyện thành phố tổng hợp.
Giả soát danh sách để phân bổ, sử dụng vaccine và tổ chức tiêm theo đúng quy định.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Đồng Nai có hơn 1,2 ngàn doanh nghiệp đang thực hiện phương án 3 tại chỗ.
Với số lao động khoảng 140.000 người.
Thời gian qua, số lao động được tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một đạt tỷ lệ chưa cao.
Chỉ những doanh nghiệp có đông lao động được ưu tiên tiêm trước 100% lao động thực hiện ba tại chỗ.
Do đó, các doanh nghiệp đề xuất tỉnh ưu tiên vaccine tiêm cho 100% lao động đang lưu trú tại nhà máy.
Và lao động đang nghỉ chờ việc để tới đây bổ sung lao động khôi phục lại sản xuất.